Phố trên địa bàn tỉnh Bình Dương cũng đã trao quyết định đặc xá cho 14 phạm nhân có quá trình cải tạo tốt. Ngày 1 tháng 9, tại trại tạm giam Cái Tàu, đóng trên địa bàn xã Khánh An, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau, Hội đồng xét đặc xá đã tổ chức công bố quyết định đặc xá tha tù trước thời hạn của Chủ tịch nước cho 36 phạm nhân. 36 phạm nhân được đặc xá lần này đã bày tỏ sự biết ơn đối với Đảng, Nhà nước và hứa sau khi trở về sẽ quyết tâm sửa chữa hướng thiện, cố gắng vượt qua khó khăn, giúp đỡ gia đình vươn lên trong cuộc sống.
Thưa quý vị, theo nghị quyết số 54/2022 QH15 của Quốc hội, từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 9 sẽ thí điểm mô hình tổ chức hoạt động lao động hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam thuộc Bộ Công an.
Đây là một chính sách rất ý nghĩa và nhân văn nhằm nâng cao hiệu quả công tác giáo dục cải tạo phạm nhân, tạo điều kiện để phạm nhân được lao động hướng nghiệp, học nghề phù hợp và chuẩn bị tái hòa nhập cộng đồng, hạn chế nguy cơ tái phạm tội, vươn lên từ những lầm lỡ.
Chấp hành án phạt tù tại trại giam Ninh Khánh, Bộ Công an. Trước đây, phạm nhân Nguyễn Lan Phương đã từng tham gia lao động ngoài trại giam với ngành nghề may mặc. Không chỉ được nâng cao tay nghề, thay đổi môi trường lao động.
Trước sự đón nhận tin tưởng của mọi người xung quanh, những mặc cảm tự ti cũng dần được xóa nhòa. Đối với tôi thì sau khi được học và lao động thì được hướng nghiệp dạy nghề thì tôi sẽ tự tin bản thân tôi hơn để sau này.
Tái nhập hòa nhập cộng đồng thì tôi sẽ tìm được công ăn việc làm ổn định hơn. Tôi cũng muốn là ngoài cái doanh nghiệp tôi ra thì cũng muốn nhiều nhiều cái doanh nghiệp khác cũng nên đón nhận họ để cho họ vững tin hơn, phải như thế là mới có tính nhân văn trong xã hội, trong cộng đồng hơn. Trong số phạm nhân hiện đang chấp hành án phạt tù, có tới 67% mới chỉ học hết cấp 1, cấp 2.
Cá biệt có 1,7 không biết chữ, 54% trước khi phạm tội không có nghề nghiệp hoặc lao động tự do.
Nếu không tổ chức tốt việc lao động hướng nghiệp và dạy nghề, thực sự rất khó khăn để họ có thể tìm kiếm việc làm, tránh nguy cơ tái phạm tội.
Nghị quyết thí điểm mô hình dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam đi vào cuộc sống.
Là hành lang pháp lý quan trọng để tháo gỡ những vướng mắc mà hầu hết các trại giam đang gặp phải trong tổ chức lao động cho phạm nhân.
Trong thời gian vừa qua thì trại giam đã có cái phối hợp với các cái tổ chức, với các cá nhân và các cái doanh nghiệp để thực hiện cái lao động hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân.
Tuy nhiên thì cái phạm nhân chỉ thực hiện được những cái công việc là thủ công, thô sơ và thậm chí là những cái ngành nghề nó có mang tính chất thời vụ.
Và các cái tổ chức cá nhân doanh nghiệp này.
Họ cũng chỉ phối hợp với trại giam trong một cái chừng mực nào đó và cái thời hạn cũng rất là ngắn.
Tại vì khó khăn để cho họ là đầu tư lâu dài.
Vì vậy là cái nghị quyết này để có một cái tính pháp lý để cho các cái tổ chức cá nhân và doanh nghiệp có một cái hành lang để đầu tư cơ sở vật chất cũng như hạ tầng.
Và đặc biệt là đào tạo những cái ngành nghề có tính là lâu dài và nó sát với cái thực tiễn trong cuộc sống.
Để tạo điều kiện cho những phạm nhân sau.
Khi chấp hành xong hình phạt tù thì có thể trở về cộng đồng và có thể tìm kiếm được việc làm dễ hơn.
Thực chất mà nói là để nguồn lực nhà nước mà đáp ứng được hoàn toàn cái việc này.
Trong khi đa phần phạm nhân là trong độ tuổi lao động.
Thì cái việc mà tạo điều kiện cho người ta lao động nó còn cái ý nghĩa để cho họ được trải qua cái lao động, làm cho cái con người nó trở nên lương thiện.
Một trong những vấn đề quan trọng khi tổ chức hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Đó là đảm bảo an ninh, an toàn, đảm bảo hiệu quả công tác giáo dục cải tạo.
Vấn đề này đã được Bộ Công an có bước chuẩn bị kỹ lưỡng với các quy định chặt chẽ.
cùng với đó là những kinh nghiệm trong thời gian tiến hành thí điểm từ giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười chín
Còn đối với những phạm nhân này, khi có được một việc làm, cuộc sống sau khi tái hòa nhập sẽ tốt đẹp hơn.